Tuy nhiên, trước những chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra xác minh, Trường đã phải khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Trước khi em đi em có đem theo một cây dao Thái Lan dắt bên hông bên đây, rồi em mới đi ra ngoài kia em gặp xe đầu, rồi em kêu em chở vô đường vắng để em lấy dao Thái Lan em chạy cổ và em cướp tài sản của nạn nhân. Tới giờ thừa cúng kiến xong rồi em lấy tiền mà mới cướp được của nạn nhân, em lấy em lì xì hết trong gia đình. Chính sự vào cuộc quyết liệt của Công an huyện Châu Thành, chỉ sau 9 giờ đồng hồ, vụ án được làm sáng tỏ, kịp thời trấn an dư luận, góp phần vào niềm vui chung của nhân dân trong dịp đầu xuân năm mới. Công an tỉnh Quảng Trị cho biết, chiều tối qua, đơn vị đã xử lý nghiêm vụ một xe khách nhồi nhét 63 người, trong khi số lượng người quy định được phép là 46 người. Cụ thể, xe khách vi phạm bị kiểm soát 29B40201 chạy tuyến Nghệ An đến Bình Dương đang lưu thông theo hướng.
Bắc Nam. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chở quá số người quy định. Các hành khách được sắp xếp nằm chen chúc nhau giữa hành lang lối đi giữa các hàng ghế trên xe. Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 đã lập biên bản xử phạt hành chính chủ phương tiện và lái xe khách tổng cộng 51 triệu đồng, đồng thời tước bằng lái của người điều khiển phương tiện 2 tháng.